Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc nữ sinh ngân hàng bị mất tích.
Vào tối ngày hôm qua 27 tháng 10, Công an huyện Thường Tín đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Bắt giữ Nguyễn Văn Quân, sinh năm 1983, trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín.
Quân là nghi phạm thứ hai của vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 10 tại xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội sau 4 ngày tích cực điều tra.
Nghi phạm Nguyễn Văn Quân sinh năm 1983, trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Hà Hồi, huyện Thường Tín.
Hiện công an đang tạm giữ Nguyễn Văn Quân và Nguyễn Xuân Trung, sinh năm 1985, trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín để điều tra làm rõ vụ án.
Cả hai nghi phạm này đều nghiện ma túy.
Qua điều tra, ban đầu đối tượng Trung khai nhận đã rủ đối tượng Quân cùng gây án rồi sát hại nữ sinh.
Trước đó khoảng 12 h 30 phút trưa ngày 27 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nữ sinh xấu số trên sông Nhuệ, cách nơi em bị sát hại chừng 4 km.